Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2022, 33 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Hai tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2022.
Chiều tối nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng tổ chức buổi gặp mặt thân mật ôn lại truyền thống vẻ vang.
Và những công lao đóng góp của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong 78 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, thống lĩnh lực lượng vũ trang nhân dân và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã tới dự buổi gặp mặt.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, các đồng chí trong Quân ủy Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong năm 2022, hai lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đã phối hợp hết sức chặt chẽ, đạt nhiều kết quả quan trọng, nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, giải pháp cơ bản, chiến lược.
Và xử lý đúng đắn, linh hoạt, hiệu quả các tình huống, bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền lãnh thổ, giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời, tham mưu Bộ Chính trị ban hành và tổ chức thực hiện hai nghị quyết rất quan trọng.
Về xây dựng lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân, tích cực phối hợp bảo đảm tiến độ.
Các nhiệm vụ liên quan tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng lực lượng quân đội nhân dân anh hùng.
Nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày thành lập và 33 năm ngày hội quốc phòng toàn dân.
Chúc toàn thể tướng lĩnh, cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên lực lượng quốc phòng.
Dồi dào sức khỏe, gia đình hạnh phúc, thành công trong công tác và cuộc sống.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang.
Chân thành cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cá nhân đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Đã dành tình cảm sâu sắc và sự đón tiếp thắm tình đồng chí, đồng đội.
Nhân kỷ niệm 78 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và 33 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Buổi gặp mặt hôm nay thể hiện sinh động sự đoàn kết, gắn bó, sự thống nhất ý chí hành động.
Giữa các đồng chí lãnh đạo và cơ quan của hai lực lượng trong thời gian qua.
Đại tướng Phan Văn Giang chúc mừng thành công trong công tác tổ chức, sự đoàn kết gắn bó.
Giữa hai lực lượng, đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, giúp đỡ, phối hợp kịp thời.
Có hiệu quả của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và lực lượng công an toàn quốc.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chúc mừng Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng nhân ngày thành lập của lực lượng, khẳng định hai lực lượng.
Đã tích cực phối hợp, bảo đảm tiến độ các nhiệm vụ liên quan, chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn.
Kịp thời mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động và tội phạm trên tuyến biên giới.
Triệt phá nhiều đường dây tội phạm xuyên quốc gia, bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu trọng điểm.
Các sự kiện quan trọng và đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hình ảnh của lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân đã để lại ấn tượng sâu đậm trong đông đảo nhân dân.
Góp phần củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước là lực lượng vũ trang.